Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 10 đã khai mạc hội nghị chuyên đề lần thứ 49.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã lưu ý đến nhiều nội dung quan trọng.
để chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 sắp tới.
Trong đó nhấn mạnh đến công tác cán bộ.
Đồng chí nhấn mạnh đây là khâu then chốt của then chốt, quyết định đến kết quả lãnh đạo của Đảng.
Do đó, việc kiểm điểm công tác cán bộ cần phải có những đánh giá sâu sắc.
Thể hiện trách nhiệm trong việc quy hoạch đội ngũ cán bộ cho Đảng và chính quyền.
Hội nghị đã nghe tờ trình của Ban Thường vụ Thành ủy thông qua văn kiện Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp Hcm.
Lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025, tờ trình về một số nội dung liên quan đến công tác chuẩn bị đại hội.
Đặc biệt tại hội nghị, các đại biểu sẽ nghe và thảo luận về báo cáo kết quả kiểm tra.
Giám sát kỷ luật Đảng trong toàn khóa, báo cáo về kết quả 3 năm thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố.